Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến công tác của đoàn công tác Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đến làm việc tại Bắc Kinh và Thượng Hải, Trung Quốc, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Đã trao đổi làm việc với nhiều cơ quan hữu quan của phía bạn nhằm tìm hiểu kinh nghiệm.
Trong việc triển khai xây dựng hệ thống đường sắt tốc độ cao.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư được Chính phủ giao triển khai các thủ tục để sớm hoàn thành thẩm định báo cáo.
Nghiên cứu tiền khả thi dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ động xây dựng phương án hợp tác với các nhà tài trợ nước ngoài để huy động nguồn vốn.
Cân đối bố trí kế hoạch vốn triển khai dự án.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã có chuyến công tác tìm hiểu nghiên cứu về lĩnh vực này.
Đoàn công tác đã làm việc với Cục Đường sắt Trung Quốc về kinh nghiệm xây dựng tuyến đường sắt tốc độ cao.
Cách thức nghiên cứu khả thi dự án đường sắt, huy động nguồn lực, phát triển công nghiệp đường sắt, đào tạo nguồn nhân lực.
Trực tiếp tham quan và trải nghiệm tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Kinh Thượng Hải có chiều dài hơn 1.300 km.
Và làm việc với tập đoàn toa xe Trung Quốc để trao đổi kinh nghiệm phát triển ngành công nghiệp đường sắt.
Công nghệ tàu khách tốc độ cao, công nghệ thông tin tín hiệu, thiết kế và giá thành đoàn tàu khách mà Trung Quốc đang sử dụng.